Khi đang xem chương trình nhạc nước ở Bình Dương thì sân khấu bằng khung sắt đã bất ngờ đổ sập đè lên nhiều người đang đứng ở phía dưới.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 3 tháng 12 tại khu vực tổ chức chương trình nhạc nước ở phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, vào tối cùng ngày, khi nhiều người dân đang vui chơi tại khu vực sân khấu nhạc nước nằm trong công viên The Sun Casa.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một thì sân khấu bằng khung sắt đã bất ngờ đổ sập, đè lên nhiều người đang đứng ở phía dưới.
Được biết sân khấu nhạc nước nói trên vừa mới được khai trương một ngày.
Thời điểm xảy ra sự cố sập sân khấu, khu vực này có xuất hiện mưa gió.
Hiện các cơ quan chức năng của thành phố Thủ Dầu Một đã vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân, đồng thời cấp cứu cho những nạn nhân bị thương.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với hai đối tượng vừa ra tù lại rủ nhau đi thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Đó là Nguyễn Tới trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Vũ Đình Huy trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Tới từng có 3 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, Huy cũng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vào ban đêm, cả hai điều khiển xe máy đi dò la trên các tuyến phố.
Khi thấy nhà dân nào sơ hở thì cậy phá khóa cửa đột nhập trộm cắp.
Thủ đoạn đó, từ cuối tháng 10 đến nay, hai đối tượng này đã gây ra 4 vụ trộm cắp, lấy hai xe máy, nhiều điện thoại di động và tiền mặt với tổng giá trị tài sản hơn 50 triệu đồng.
Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 20 h 30 phút ngày 3 tháng 12, do ảnh hưởng của không khí lạnh gây rét đậm rét hại tại khu vực Bắc Bộ.
Và mưa lớn tại các tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ đã làm 3 người tử vong.
Tại Thừa Thiên Huế một người, Sóc Trăng hai người và hai người mất tích tại Thừa Thiên Huế và một người bị thương tại Sóc Trăng.
Ngoài ra mưa lớn cũng đã làm một nhà bị sập tại Quảng Nam, 2.860 nhà bị ngập từ 0,4 đến 0,5 mét tại Thừa Thiên Huế.
Hiện nước đã rút, 28 hectare hoa màu bị thiệt hại tại Quảng Nam và 7 điểm sạt lở tại Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lũ, rét đậm rét hại và gió mạnh trên biển, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, đề nghị các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo để thông báo hướng dẫn kịp thời.
Thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân chủ động phòng tránh mưa lũ, rét đậm, rét hại, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Một vụ cháy lớn tại một bãi tập kết phế liệu nằm ven tuyến quốc lộ 14B, đoạn qua địa phận thôn Hương Lam, xã Hòa Khương.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng khống chế.
Vào lúc 21 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Cụ thể vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện đám cháy tại kho phế liệu, tuy nhiên chủ cơ sở này đi vắng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường chữa cháy.
Kho chứa phế liệu có diện tích rộng, bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát dữ dội.
Có nguy cơ cháy lan sang cửa hàng điện lạnh bên cạnh và trường mầm non ở mặt sau.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Cơ sở thu mua phế liệu này đã bị thiêu rụi gần như hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Mở đầu là thông tin tại Điện Biên.
Thưa quý vị, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên, công an huyện Tuần Giáo.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tăng hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể tại trục đường quốc lộ.
279 thuộc địa phận xã Quải Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện hai nam giới đi xe máy nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Và phát hiện trong cốp xe máy có bao tải xác rắn.
Bên trong có 12 bánh hình chữ nhật chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin, trọng lượng khoảng 4,2 kg.
Một gói ni lông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ màu xanh chứa các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp, số lượng khoảng 6 viên.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Lò Văn Diên sinh năm 1989 và Lò Văn Hưng sinh năm 1981.
Là anh em ruột đều trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và số tăng vật trên được một đối tượng chưa rõ danh tính thuê vận chuyển.
Với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường vận chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, hai đối tượng Phạm Nguyễn Xuân Tây, 21 tuổi và Lê Thế Quyền Anh, 22 tuổi.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Thống Nhất bắt quả tang Tây và Quyền Anh cùng 7 đối tượng khác.
Đang tụ tập sử dụng ma túy tại căn nhà mà Tây thuê ở ấp Bạch Lâm 2, xã Gia Tân.
Tại hiện trường, công an thu giữ hai gói ma túy, bốn viên thuốc lắc, một gói cần sa và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 9 trên 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua đấu tranh, đối tượng Tây khai nhận sau khi tổ chức sinh nhật mình tại một quán nhậu trên địa bàn.
Tây rủ anh cùng bảy đối tượng khác đến phòng mình bay lắc.
Số ma túy trên là do Tây nhờ anh đi mua với giá 2,8 triệu đồng để cả nhóm sử dụng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng Nguyễn Hoàng Huy sinh năm 1987.
Là đối tượng có liên quan đến nhiều vụ cướp tài sản và dâm ô với trẻ em.
Hiện đang bị công an huyện Gò Qua, tỉnh Kiên Giang truy tìm.
Theo hồ sơ, vào ngày 27 tháng 11, Nguyễn Hoàng Huy đã rụ rỗ ba cháu gái học sinh lớp 7 đến chỗ vắng.
Sau đó thực hiện hành vi cướp tài sản và dâm ô với các em.
Trước đó cũng với thủ đoạn lợi dụng sự sơ hở, Huy đã rụ rỗ hai cháu gái khác đến chỗ vắng.
Sau đó cướp lấy hai đôi bông tai rồi bỏ trốn.
Huy khai nhận đã thực hiện nhiều vụ phạm tội khác tại một số tỉnh.
Được biết, Nguyễn Hoàng Huy là đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù.
Cũng về tội cướp tài sản và dâm ô với trẻ em vào tháng 7 năm.
Tàng trữ trái phép 32 kg vật liệu nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Hữu Duân, sinh năm một nghìn.
1971 vừa bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là một bao tải dứa màu xanh trắng nặng 32 kg.
Bên trong chứa các hạt vật chất màu đen, hình trụ, có kích thước khác nhau.
Kết quả giám định, tất cả số hạt vật chất này.
Đều là thuốc phóng nitrocellulo, một loại vật liệu nổ.
Thường được sử dụng để chế tạo các loại đạn như đạn ghém, đạn trì có tính sát thương cao.
Duân khai nhận số vật liệu nổ trên Duân vận chuyển với mục đích để bán kiếm lời.
Cơ quan công an cho biết gần đây đã xuất hiện một thủ đoạn lừa đảo mới.
Đó là chiêu thông báo với nội dung hợp tác tuyển người mẫu nhí tham gia chụp ảnh mẫu.
Thủ đoạn của đối tượng là thông qua mạng xã hội Facebook hoặc Zalo, Telegram.
Nhóm lừa đảo sẽ kết bạn và mời tham gia ứng tuyển người mẫu nhí cho hãng thời trang.
Sau đó phụ huynh có nhu cầu, các đối tượng sẽ đưa vào một group chat để mời tham gia thử thách.
Với mục đích là dụ phụ huynh chuyển tiền theo yêu cầu của chúng với cấp độ tăng dần.
Trước chiêu trò lừa đảo sử dụng trẻ để đánh vào tâm lý phụ huynh.
Cơ quan công an đã khuyến cáo người dân không cung cấp những thông tin cá nhân cho người lạ.
Người quen ở trên mạng và không kết bạn, không vào các nhóm Zalo, Facebook, Telegram không quen biết.
Thường xuyên theo dõi và cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa.
Trình báo cơ quan công an nơi gần nhất hoặc nghi vấn có hành vi thủ đoạn như trên.
Thưa quý vị, trong mỗi gia đình Việt Nam, ông bà luôn là chỗ dựa tinh thần vững chắc cho con cháu.
Họ không chỉ nuôi dạy, truyền đạt những kinh nghiệm sống quý báu.
Mà còn là người gìn giữ gia phong, nét đẹp truyền thống.
Ngày nay, vai trò, uy tín của người cao tuổi không chỉ thể hiện rõ trong gia đình.
Mà họ còn có vị trí quan trọng trong cộng đồng ở nhiều lĩnh vực.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều năm qua, Hội người cao tuổi đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và là cánh tay nối dài.
Giúp công an cơ sở bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Tuy tuổi đã cao, lại là thương binh, thế nhưng ông Nguyễn Mạnh Hùng vẫn luôn xung phong.
Đi đầu trong việc xây dựng và phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại phường Thanh Bình.
Với nhiều mô hình hay như năm nhà.
Biết, bốn phòng, sinh viên ba an toàn, ông đã đóng góp không nhỏ trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đặc biệt, mô hình tiếng loa an ninh của ông đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu của bà con nhân dân.
Được nhiều địa phương trên cả nước học hỏi nhân rộng.
Với bản thân tôi thì cũng vào cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng mà với cái tình cảm trách nhiệm.
Với cái phong trào giữ gìn an ninh trật tự của địa phương mà tôi đã góp phần như vậy.
Thì lúc nào tôi cũng thấy là có một niềm vui, niềm hạnh phúc của mình để mà cố gắng vượt qua tuổi tác, sức khỏe.
Để mà hoàn thành tốt cái nhiệm vụ chính trị mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân của địa phương giao cho.
Không riêng ông Hùng mà mỗi hội viên trong hội người cao tuổi cũng đang trở thành một chiến sĩ trên mặt trận bảo vệ an ninh.
Nhờ có sự gần gũi sâu sát.
Có mặt kịp thời để hòa giải mâu thuẫn gia đình, là tiếng nói uy tín để giáo dục cảm hóa thanh thiếu niên hư.
Thực tế trên địa bàn đã có nhiều đối tượng vi phạm pháp luật ở khu dân cư Tiến Bộ.
Sống có ích cho gia đình và xã hội.
Nhờ sự quan tâm giúp đỡ của các cô, các bác trong hội người cao tuổi.
Hiện nay trong năm 2022, người cao tuổi là có 4 trường hợp, đang giúp đỡ 4 trường hợp.
Trong đó một trường hợp thì đã hoàn thành tái hòa nhập cộng đồng.
Còn 3 trường hợp hiện nay cũng đang giáo dục giúp đỡ và cái có tiến bộ rất là tốt.
Các đồng chí mà ở hội người cao tuổi rất là tích cực và nhiệt tình trong công việc này.
Phải nói là các đồng chí đã góp phần cùng với khu dân cư chúng tôi.
Để mà giữ được cái bình yên cũng như là trong cái công việc ổn định ở khu dân cư.
Thực hiện theo lời dạy của Bác Hồ, tuổi cao gương sáng.
Người cao tuổi đã thực sự trở thành.
Tấm gương cho thế hệ trẻ noi theo, là cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Giữ gìn an ninh trật tự trong từng khu dân cư.
Thì cái tinh thần nêu cao tinh thần trách nhiệm của các bác.
Và nó có được những cái sự nhiệt huyết trong cái công việc.
Và phối kết hợp với công an phường.
Đó, từng bước giữ vững được cái trật tự an ninh tại địa bàn phường.
Và các bác cũng nêu cao rõ cái tinh thần trách nhiệm của mình.
Và từng đó là về cái giáo dục các loại đối tượng.
Và cũng như là về cái giáo dục con cháu tại cái sinh hoạt tại địa phương.
Các bác các chú được nêu cao tinh thần trách nhiệm rất cao.
Hàng đêm, các chú, các bác tóc đã hoa râm.
Vẫn đều đặn khoác lên mình chiếc áo của lực lượng tuần tra 839.
Góp sức cùng công an địa phương bảo vệ bình yên cho từng nếp nhà, ngõ phố.
Thưa quý vị và các bạn, trước ngày 15 tháng 12.
Các quận Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Đống Đa, Ba Đình.
Hai Bà Trưng và Thanh Xuân sẽ thí điểm cho thuê xe đạp công cộng.
Với giá thuê là 10.000 đồng một tiếng.
Đây là một trong những loại hình vận tải công cộng xanh.
Nằm trong lộ trình phát triển đô thị bền vững của thủ đô Hà Nội.
Và điều này cũng cho thấy Hà Nội đang nỗ lực phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng đa phương thức.
Với mục tiêu đáp ứng được 30 35% nhu cầu đi lại của người dân giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, nếu không có tính toán chi tiết tổng thể.
Thì việc phát triển giao thông công cộng của Hà Nội sẽ khó đạt được như kỳ vọng bởi nhiều yếu tố.
Và để nhìn nhận rõ hơn về vấn đề này, trong mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với ông Trần Huy Ánh, một chuyên gia trong lĩnh vực giao thông.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo số liệu thống kê của Tổng Công ty Vận tải Hà Nội.
6 tháng đầu năm, sản lượng doanh thu bán vé của đơn vị này sụt giảm hơn 40%.
So với yêu cầu của hồ sơ mời thầu.
Người dân không ưu tiên lựa chọn hệ thống giao thông công cộng.
Ngoài do thói quen thì một phần cũng phải nhìn nhận thẳng thắn.
Đó là hạ tầng phục vụ vận tải hành khách công cộng của thành phố còn thiếu và yếu, chưa đồng bộ. Nếu.
So với các nước phát triển thì người ta dành một làn đường thông thường là ưu tiên cho xe buýt trong giờ cao điểm. Một số nơi ví dụ như Tokyo thì hoặc là London thì cái làn ưu tiên cho xe buýt đó còn được cho xe taxi chạy chung trên đó. Thì từ đó mới giúp người dân là thấy được rõ.
Cái ưu thế trên mặt đường của các phương tiện công cộng. Hiện nay chúng ta đang đặt cái mục tiêu là 30% lưu lượng giao thông dành cho phương tiện công cộng.
Nhưng vẫn không đạt được theo yêu cầu, bởi vì ngoài xe buýt ra, một số các loại hình khác chúng ta chưa có.
Theo các chuyên gia, việc kết nối giữa các loại hình vận tải hành khách công cộng trong thành phố còn yếu.
Hạ tầng trông giữ phương tiện cá nhân tại các nhà ga, các điểm trung chuyển còn hạn chế cũng là nguyên nhân làm giảm tính hấp dẫn của hệ thống giao thông công cộng. Vâng, đầu tiên thì
đó là những hấp dẫn của hệ thống giao thông công cộng
Của tất cả các thành phố, dù là giàu hay là nghèo trên thế giới. Có những cái nước mà thu nhập gấp hàng chục lần Việt Nam, việc sở hữu ô tô của họ thậm chí trong một gia đình có thể có vài chiếc.
Nhưng mà họ vẫn sử dụng giao thông công cộng bởi đấy là chiến lược phát triển giao thông công cộng.
Hai mục tiêu, một là phát triển về kinh tế, giao thông công cộng.
Nó làm cho việc đi lại trở nên dễ dàng hơn và tiết kiệm chi tiêu hơn.
Thứ hai là tài nguyên được tiết kiệm hơn, tài nguyên đó bao gồm là đất đai, tài nguyên đó là bao gồm cả thời gian.
Tài nguyên đó là bao gồm cả những cái đầu tư cho hạ tầng xã hội. Do vậy.
Tất cả các nước trên thế giới, các thành phố đều lấy mục tiêu phát triển công cộng.
Làm cốt lõi trong cái cấu trúc đô thị của mình.
Hệ thống giao thông công cộng của Hà Nội là được thành phố đầu tư rất là trọng tâm.
Với một nguồn lực là cố gắng tối đa.
Tuy nhiên thì nó cũng chưa được cái liên kết các hệ thống để mà nó phát huy được cái hoạt động của nó.
Phục vụ như cái lộ trình là tăng dần từ 10 đến 15% đến 30% như cái kế hoạch của giao thông công cộng đã đề ra.
Rõ ràng qua những phân tích của ông thì chúng ta có thể thấy Hà Nội đã có những đầu tư trọng điểm vào hệ thống giao thông công cộng.
Tuy nhiên, mục tiêu đề ra thì chúng ta chưa đạt được như mong muốn.
Vậy thì nguyên nhân vì sao ạ?
Thói quen giao thông công cộng thì thường là đổ tải là hệ thống giao thông công cộng là không đáp ứng đồng bộ.
Nhưng thực tế thì lại không phải là như vậy.
Thực tế là cái việc sử dụng giao thông cá nhân hiện tại thành phố chúng ta quản lý vẫn còn lỏng lẻo.
Quá dễ dãi để việc sử dụng cái phương tiện cá nhân phát triển quá mức.
Thì nó cản trở cái việc sử dụng giao thông công cộng.
Chúng ta biết rằng là hàng ngàn ô tô buýt chạy trên đường phố rất tiện nghi, rất là sạch sẽ.
Nhưng mà nhìn trên cái số lượng người đi trên xe buýt so với những cái năm trước đây khi mà còn xe rất cũ.
Đi rất là nóng nực thì lúc đó là có thể đến 70-80% là người ta sử dụng giao thông công cộng.
Trong khi đó chúng ta biết rằng là sử dụng xe máy, đặc biệt là sử dụng ô tô riêng.
Trong 10 năm trở lại đây với tốc độ phát triển quá lớn.
Và đấy chính là cái rào cản của việc không thể phát triển giao thông công cộng.
Như mong muốn, nó là cái thói quen.
Việc đi lại cá nhân quá dễ dàng, các cái quản trị về giao thông, tổ chức giao thông chưa đồng bộ và chưa hợp lý.
Trong thời gian qua, Hà Nội cũng như là một số thành phố khác thì đã có những đầu tư đến những phương tiện công cộng.
Mang tính chất xanh, thân thiện với môi trường, ví dụ như là xe đạp.
Vậy thì cá nhân ông đánh giá như thế nào về những dự án này?
Chúng ta biết rằng là xe đạp là một cái phương tiện cơ khí xuất hiện ở loài người là thứ hai sau cáp treo thôi.
Cho nên là nó đã gần gũi với con người rất là nhiều.
Thế nhưng mà cái việc mà phát triển giao thông xe đạp trong hệ thống giao thông công cộng.
Tất cả các quốc gia thành công thì đầu tiên nó lại là cái giao thông công cộng, xe buýt, đường sắt đô thị phát triển trước khi cái xe đạp ra đời.
Còn chúng ta là cả hai cái xe buýt và đường sắt đô thị còn đang loạc choạc.
Đang cập kênh rất nhiều nội dung thì chúng ta lại nhồi thêm cái xe đạp vào nữa.
Chứ là chúng ta đưa phương tiện để chiếm thêm cái không gian giao thông vốn đã ít ỏi và lại thiếu cân nhắc những cái đề án có tính nghiệp dư.
Do vậy là cái khả năng thất bại là nhìn thấy trước.
Vâng thưa ông, rõ ràng như vậy là chúng ta sẽ cần rất nhiều những cái giải pháp để có thể phát triển hệ thống giao thông công cộng trong thời gian tới.
Vậy thì là một chuyên gia nghiên cứu trong lĩnh vực giao thông vận tải thì ông có những cái đề xuất cụ thể như thế nào ạ?
Chúng tôi thấy rằng là ở một số thành phố thì cái việc phát triển xe đạp và đi bộ với xe buýt, xe BRT và đường sắt đô thị.
Nó là một hệ thống duy nhất, dùng một vé duy nhất.
Còn chúng ta thấy rằng ở Hà Nội chúng ta đang chia thành 5 miếng khác nhau, 5 dự án khác nhau, 5 hướng đi khác nhau.
Thì đấy chính là cái chúng ta rất khó thành công.
Cái mà xe đạp nó là rất tốt nhưng nó là một phần không thể thiếu được trong tất cả các phương tiện.
Từ cự ly 2 km đến 5.
Km, 10 km và có thể xa hơn nữa, nó là phải cùng một hệ thống và cùng một hệ điều hành thống nhất.
Thì đó mới là một hệ thống giao thông công cộng mong muốn và có hiệu quả sau này.
Vâng, một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.